Những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý khác, trong ngày 11 tháng 2, một xe đầu kéo chạy trên đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Tỉnh Bình Dương đã mất lái lao qua giải phân cách, tông trúng xe tải khiến hai phương tiện lật ngang đường, giao thông qua khu vực tê liệt.
Theo đó, hơn 6 giờ sáng cùng ngày, chiếc xe đầu kéo chạy trên đường Mỹ Phước Tân Vạn, hướng từ thành phố Dĩ An đi thành phố Thủ Dầu Một.
Khi đi qua khu vực định thần Tân Ninh thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thì bất ngờ mất lái, leo lên giải phân cách rồi lao qua làn đường ngược lại.
Cùng lúc này xe tải biển số 61C34371 chạy theo hướng ngược lại đã bị xe đầu kéo hút văng.
Sau va chạm, cả hai phương tiện lật nhào nằm chắn ngang đường, cả hai tài xế bị thương nhẹ, hai phương tiện hư hỏng.
Giao thông trên tuyến đường này hướng đi Dĩ An bị tê liệt hoàn toàn, các phương tiện xếp hàng dài nhiều km.
Nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Dương phối hợp cùng Công an thành phố Dĩ An tổ chức giải tỏa giao thông, khám nghiệm hiện trường.
Xe cẩu cũng được điều đến để xử lý vụ việc.